Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện nhiều giải pháp để tăng hiệu quả sử dụng đất.
Như rà soát sử dụng đất tại 1.400 dự án, chuyển 26.000 ha đất nông nghiệp.
Sang đất công nghiệp dịch vụ.
Việc chuyển mục đích sử dụng này sẽ mang lại giá trị hàng triệu tỷ đồng.
Chủ trương này của thành phố hướng tới xây dựng nông nghiệp công nghệ cao.
Xây dựng vùng nông nghiệp sạch để tạo ra giá trị sản phẩm cao mà không cần quá nhiều diện tích.
Bình Chánh là huyện có diện tích chuyển đổi nhiều nhất, gần 7.000 ha.
Tại các khu vực thị trấn Tân Túc, xã Vĩnh Lộc A, Vĩnh Lộc B, Tân Kiên, Tân Nhật.
Bên cạnh những sự thuận lợi tích cực cho kinh tế xã hội địa phương.
Thì thị trường bất động sản cũng sẽ biến động khi thực hiện chủ trương này.
Theo quy hoạch từ nay đến năm 2020, huyện Bình Chánh chỉ còn giữ lại 6.000 ha đất nông nghiệp.
Đến năm 2025 thì chỉ còn giữ lại 350 ha đất chuyên trồng lúa tại xã Tân Nhật.
Để đảm bảo an ninh lương thực.
Từ chủ trương chuyển 26.000 ha đất nông nghiệp sang đất công nghiệp dịch vụ.
Thành phố sẽ phân bổ kế hoạch thực hiện hàng năm cho từng quận huyện.
Vận động người dân cũng như doanh nghiệp đã đăng ký chuyển mục đích thực hiện đúng theo tiến độ.
Để đưa đất vào khai thác có hiệu quả theo đúng mục đích được quy hoạch.